Ngày 13 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã tổ chức đợt trao tặng thứ hai gồm khẩu trang và đồ y tế cho tỉnh Val-de-Marne, Hội hữu nghị Pháp Việt, các bệnh viện và hội đoàn ở Pháp.
Đây là món quà gồm 250.000 khẩu trang y tế, khẩu trang vải kháng khuẩn và hơn 700 bộ đồ bảo hộ y tế được huy động từ Bộ Công an, Hội hữu nghị Việt Pháp, Đại học Y Hà Nội, tỉnh Yên Bái, công ty lữ hành Typic Travel Việt Nam và một số cá nhân cũng như các hội sinh viên Việt Nam tại Pháp.
Việc làm này khẳng định tình đoàn kết tương trợ lẫn nhau trong những lúc khó khăn giữa nhân dân Việt Nam và Pháp, giúp người dân Pháp sớm vượt qua khủng hoảng dịch bệnh hiện nay để tiếp tục các dự án hợp tác với Việt Nam.